Thưa quý vị, ngày 27 tháng 6, 4 người đã thiệt mạng và 3 người khác bị mất tích.
Trong trận lở đất ở huyện Vấn Xuyên thuộc tỉnh Tứ Xuyên, Tây Nam Trung Quốc.
Tình trạng sạt lở đất xảy ra ở hai khu vực thuộc huyện Vấn Xuyên do mưa to trong thời gian ngắn.
Theo chính quyền địa phương, tính đến 17 giờ theo giờ địa phương.
Hơn 900 người đã phải sơ tán do lở đất và không có ngôi nhà nào bị hư hại.
Hiện nhà chức trách địa phương đã cử 500 nhân viên tham gia vào chiến dịch cứu hộ.
Cũng như các nhân viên sửa chữa đường xá.
Đồng thời theo dõi và đánh giá nguy cơ xảy ra các thảm họa địa chất tiếp theo.